Thông tin đầu tiên liên quan đến việc một sàn bê tông lớn bất ngờ đổ sập khiến một người chết.
Bốn người bị thương tại công trình xây dựng trung tâm hội nghị tiệc cưới hoàng tử.
Thuộc khu du lịch biển Cần Thơ, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Theo lãnh đạo Sở Xây dựng thành phố Cần Thơ, ngoài việc thi công sai giấy phép xây dựng được cấp.
Công trình còn làm sai bản vẽ xin phép xây dựng.
Cụ thể, vào cuối tháng 6 năm 2015, qua kiểm tra, Sở Xây dựng phát hiện chủ đầu tư xây dựng công trình.
Với mặt bằng hình chữ nhật không đúng với giấy phép được cấp trước đó.
Sau khi phát hiện, Sở đã yêu cầu chủ đầu tư ngừng thi công và lập thủ tục điều chỉnh giấy phép xây dựng theo quy định.
Tuy nhiên, trong quá trình thi công theo giấy phép xây dựng đã được điều chỉnh.
Công trình một lần nữa lại có sự thay đổi mà không thông báo với ngành chức năng.
Sở Xây dựng thành phố Cần Thơ đang lập báo cáo về vụ tai nạn tại công trình trên.
Gửi Bộ Xây dựng theo quy định, đồng thời cử cán bộ chuyên môn phối hợp với cơ quan điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.